Tỉnh Quảng Ninh tổ chức tiếp xúc trực tuyến với hơn 400 doanh nghiệp nhằm tháo gỡ khó khăn, phục hồi sản xuất kinh doanh sau dịch COVID-19.
Kiến nghị của các doanh nghiệp chủ yếu tập trung vào các cơ chế chính sách tháo gỡ khó khăn, tạo thuận lợi về tiếp cận vốn, tín dụng, tài chính, thuế, thương mại.
Thúc đẩy xuất nhập khẩu, đẩy nhanh giải ngân vốn đầu tư, xử lý vướng mắc về lao động, hỗ trợ cho chuyên gia nước ngoài nhập cảnh.
Tại buổi làm việc, đại diện các sở ban ngành của tỉnh Quảng Ninh đã trao đổi, giải đáp kiến nghị của cộng đồng doanh nghiệp.
Chú trọng các giải pháp có thể thực hiện ngay về cơ chế cho du lịch, dịch vụ, khu công nghiệp, hỗ trợ nông nghiệp xuất nhập khẩu.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh khẳng định sẽ tiếp tục ban hành những chính sách mới để tiếp tục có thể có những hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Theo kế hoạch, ngay sau khi Việt Nam chính thức công bố là quốc gia hết dịch, Quảng Ninh sẽ tổ chức hai hội nghị xúc tiến đầu tư với doanh nghiệp Nhật Bản và Hàn Quốc.
Mời tất cả các doanh nghiệp cùng dự để cùng tiếp xúc với nhà đầu tư tiềm năng, chung tay thu hút các doanh nghiệp về với Quảng Ninh.